Cục Hàng không Việt Nam đã chính thức cho phép các hãng hàng không nhập máy bay thân rộng Boeing.
Nhằm hiện thực hóa đường bay thẳng tới Mỹ.
Với quyết định này, một số hãng hàng không đã nhanh chóng khai thác máy bay thân rộng Boeing 787.
Thiết lập thêm nhiều đường bay tới châu Âu và châu Mỹ.
Dự kiến trong tháng 12, hãng hàng không Bamboo Airways sẽ tiếp nhận máy bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner.
Mở màn cho loạt máy bay thân rộng sẽ liên tục gia nhập đội bay vào cuối năm nay.
Vietnam Airlines cũng sẽ đón chiếc Boeing 7870 thứ ba trong tổng số 8 chiếc hãng tiếp nhận.
Từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020.
Theo đánh giá của Cục Hàng không, các đường bay dài qua Thái Bình Dương hiện có thể được khai thác.
Bằng máy bay thân rộng 787, đặc biệt có thể bay thẳng đến Mỹ, không phải quá cảnh ở nước thứ ba.